Quận Ba Đình, thành phố Hà Nội về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Đối tượng này cao 1m68 và có sẹo chấm cách 0,5 cm trên sau cánh mũi phải. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Anh Đức, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại 7/68/48 Tôn Đức Thắng.
Phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Nguyễn Văn Duy, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Đình Phùng.
Xã Minh Tân, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình, bị công an quận Hoàng Mai, Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có nốt ruồi ngay cánh mũi trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.